Sẽ hạn chế được tình trạng vi phạm các quy định về an toàn giao thông, tai nạn giao thông và đi học đúng giờ.
Cũng như quản lý được học sinh khi tới trường.
Đó là bốn lợi ích thiết thực với mô hình xe buýt đưa đón học sinh đi học.
Cách làm này đã được triển khai tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Trên địa bàn tỉnh miền núi Yên Bái cũng đã bước đầu triển khai, mang lại hiệu quả.
Và cần được nhân rộng trong thời gian tới trên khắp những địa bàn còn khó khăn.
Năm học 2017-2018, năm học đầu tiên trường liên cấp 2, 3 Trấn Yên 2 cho phép thực hiện mô hình xe buýt học sinh.
Nhiều phụ huynh và học sinh cảm thấy yên tâm và thuận tiện hơn với con đường từ nhà tới trường và ngược lại.
Sẽ không mất nhiều thời gian và công sức để đi và về, nhất là vào những ngày nắng mưa, nhà xa trường từ 5 đến 20 km.
Dạ, em tham gia từ đầu năm ạ, đầu năm học năm nay ạ. Em thấy là mùa đông thì đi xe ô tô ấm áp hơn ạ, còn mùa hè thì đi ô tô thì sẽ không bị nắng ạ.
Em đi xe buýt này cảm thấy nó an toàn hơn ạ, sức khỏe cũng đảm bảo hơn, đi học thì đúng giờ ạ.
Với đặc thù của trường miền núi lại nằm trên tuyến quốc lộ 37 thuộc địa phận thôn 4, xã Hưng Khánh, huyện Trấn Yên.
Nên cứ vào giờ đến trường hoặc tan tầm, trước cổng trường, giao thông ở đây trở nên mất an toàn.
Do đó, việc đưa đón học sinh bằng ô tô lại càng trở nên hữu hiệu.
Nhiều gia đình cũng yên tâm quản lý được con em khi đi học.
Đây cũng là mô hình thiết thực, cụ thể trong thực hiện các giải pháp an toàn giao thông trong học đường của nhà trường.
Từ khi mà có cái mô hình xe buýt này thì học sinh của trung trường tôi cái tỷ lệ chuyên cần rất là tốt.
Đặc biệt thứ hai nữa là do cái điều kiện học sinh ở khoảng cách xa trường thì có những học sinh tới trên 10 km.
Vậy thì học sinh ca sáng đi học cũng như là học sinh trung học phổ thông với khối chiều.
Đi học thì buổi sáng các em đến trường.
Duy trì được sĩ số vào buổi chiều khi mà các em thực hiện trên đường về an toàn giao thông.
Do đặc điểm là địa hình miền núi, buổi tối thì đến sớm hơn và buổi sáng thì rất là lạnh.
Đặc biệt là cái thời điểm như mùa đông như thế này và có tiện những phương tiện giao thông bằng xe buýt cho học sinh này.
Thì cả nhà trường rất thấy yên tâm.
Và học sinh đảm bảo về sức khỏe và thấy rõ rệt là trong học kỳ 1 này.
Chất lượng của học sinh là có được tốt hơn so với cùng kỳ này năm trước.
Qua thống kê sơ bộ, hiện có khoảng 40% số học sinh của hai cấp học của nhà trường đăng ký đi xe buýt.
Cũng từ ngày triển khai mô hình dịch vụ xe buýt đưa đón học sinh.
Đã hạn chế tình trạng mất an toàn giao thông trước cổng trường trên tuyến quốc lộ 37 đoạn qua địa bàn xã Hưng Khánh.
Mô hình này hiện đang được nhà trường, hội phụ huynh và các nhà xe phối hợp tuyên truyền vận động cha mẹ và các em học sinh sử dụng dịch vụ này.